Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Séc từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 10.
Ngày 23 tháng 10, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã có các cuộc gặp làm việc với Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Séc.
Đồng thời là Chủ tịch Đảng Dân Chủ Xã hội Séc, Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Và lãnh đạo Đảng Cộng sản Séc nhằm thúc đẩy mối quan hệ truyền thống hữu nghị.
Giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc thực chất, hiệu quả và sâu sắc hơn.
Trong các cuộc làm việc, lãnh đạo các bên đã nhất trí đánh giá mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác truyền thống giữa Việt Nam và Cộng hòa Séc trong những năm gần đây.
Không ngừng được củng cố và phát triển.
Tại cuộc làm việc với Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Nội vụ Séc.
Đồng thời là Chủ tịch Đảng Dân Chủ Xã hội Séc Jan Hamacek.
Hai bên trao đổi nhằm tăng cường hợp tác giữa hai nước.
Nhất là trên lĩnh vực phòng chống tội phạm và bảo hộ công dân.
Thường trực Ban Bí thư cảm ơn Chính phủ Séc quan tâm.
Tạo điều kiện cho cộng đồng người Việt tại Séc trong quá trình hội nhập vào xã hội sở tại.
Liên quan đến vấn đề Biển Đông, Thường trực Ban Bí thư cảm ơn phía Séc đã khách quan.
Đứng về phía chính nghĩa, bảo vệ công lý, ủng hộ lập trường của Việt Nam.
Giải quyết các tranh chấp trên Biển Đông bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tại cuộc làm việc với Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Bộ Công Thương Karen Havlicek.
Hai bên trao đổi nhằm tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực kinh tế thương mại.
Đào tạo và công nghiệp quốc phòng.
Kim ngạch thương mại hai chiều đến nay đạt hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên vẫn chưa tương xứng với tiềm năng và thế mạnh của mỗi nước.
Thường trực Ban Bí thư mong muốn Séc tiếp tục ủng hộ thúc đẩy việc phê chuẩn.
Hai hiệp định thương mại tự do giữa EU Việt Nam EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa EU Việt Nam EVIPA.
Nhằm góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và EU.
Trong đó có Cộng hòa Séc.
Tại các cuộc tiếp xúc với Chủ tịch Đảng Cộng sản Séc Morava.
Đồng thời là Phó Chủ tịch thứ nhất Hạ viện Séc Vojtěch Filip.
Cũng như làm việc với lãnh đạo đảng Séc Morava.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Với Cộng hòa Séc trên kênh đảng, nhất là với đảng Séc Morava.
Thường trực Ban Bí thư cũng trao đổi với lãnh đạo Séc Morava.
Về diễn biến căng thẳng tình hình Biển Đông gần đây.
Do sự gia tăng các hành động đơn phương.
Vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế, quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam.
Đe dọa hòa bình, an ninh và an toàn tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông.
Việt Nam chủ trương giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế, nhất là UNCLOS năm một nghìn chín trăm.
Thường trực Ban Bí thư đã thăm và nói chuyện thân mật với tập thể cán bộ.
Nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Séc.